Tại trụ sở Trung ương Đảng, Tổng Bí thư Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng đã tiếp thân mật ông Pravit Vongsuvan.
Phó Thủ tướng, Bộ trưởng Quốc phòng Thái Lan đang có chuyến thăm Việt Nam.
Bày tỏ cảm ơn Tổng Bí thư, Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng đã dành thời gian tiếp đoàn.
Phó Thủ tướng Bộ trưởng Quốc phòng Thái Lan cho biết, Việt Nam là nước đầu tiên Thái Lan cử đoàn đại biểu cấp cao đến thăm.
Ngay sau khi được nhận chức chủ tịch ASEAN.
Ông Pravit Vongsuvan báo cáo với Tổng Bí thư, Chủ tịch nước về những kết quả tốt đẹp của cuộc hội đàm giữa Bộ trưởng Quốc phòng hai nước.
Khẳng định mong muốn tiếp tục phát huy vai trò, tăng cường hơn nữa quan hệ hợp tác với Bộ Quốc phòng Việt Nam.
Khẳng định Thái Lan sẽ phối hợp chặt chẽ với Việt Nam trong việc giữ gìn hòa bình, ổn định và hợp tác ở khu vực.
Cũng như trong việc triển khai hiệu quả các thỏa thuận mà hai bên cùng tham gia.
Ủng hộ mạnh mẽ việc thúc đẩy quan hệ đối tác chiến lược giữa hai nước.
Chào mừng Phó Thủ tướng, Bộ trưởng Quốc phòng Thái Lan sang thăm chính thức Việt Nam.
Tổng Bí thư, Chủ tịch nước khẳng định, chính sách nhất quán của Việt Nam là coi trọng tăng cường và mở rộng quan hệ hữu nghị và hợp tác nhiều mặt với Thái Lan.
Đánh giá cao kết quả cuộc hội đàm giữa hai đoàn đại biểu Bộ Quốc phòng Việt Nam và đoàn đại biểu cấp cao Bộ Quốc phòng Thái Lan.
Thay mặt Đảng, Nhà nước và nhân dân Việt Nam, Tổng Bí thư, Chủ tịch nước chân thành cảm ơn sự ủng hộ to lớn.
Quý báu mà chính phủ và nhân dân Thái Lan đã dành cho Việt Nam trong công cuộc xây dựng và bảo vệ đất nước.
Bày tỏ tin tưởng chuyến thăm sẽ góp phần thúc đẩy hơn nữa mối quan hệ hữu nghị giữa quân đội hai nước nói riêng và quan hệ đối tác chiến lược Việt Nam và Thái Lan.